Nhân kỷ niệm Ngày Môi trường Thế giới mùng 5 tháng 6, mới đây tại Hà Nội đã diễn ra chương trình.
Những khúc ca về môi trường phổ thơ Ngọc Lê Ninh và ra mắt sản phẩm video âm nhạc về môi trường.
Đây là chương trình nghệ thuật hiếm hoi với các ca khúc chuyên viết về môi trường.
Một đề tài khó ít được các văn nghệ sĩ đề cập một cách trực diện.
Thông qua các ca khúc có chủ đề về môi trường được phổ thơ của Ngọc Lê Ninh.
Những người làm chương trình đã gửi đến công chúng thông điệp.
Hãy nhận thức môi trường đang bị tàn phá, cần bảo vệ môi trường, bảo vệ trái đất xanh.
Bảo vệ nguồn sống bằng những việc làm thiết thực nhất.
Trong chương trình, ca sĩ Sao Mai 2007 Bùi Thu Huyền đã ra mắt video âm nhạc.
Xót xa, thơ mất ngủ với thông điệp cảnh báo về vấn đề suy thoái môi trường và biến đổi khí hậu với đời sống.
Những hình ảnh về sự tàn phá môi trường, tàn phá thiên nhiên trong video.
Cùng với những lời ca về thảm họa môi trường đã gây xúc động, cảnh tỉnh con người.
Thủ phạm gây nên những thảm họa về môi trường, hủy hoại môi trường sống của mình.